Chiều nay, phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm trong vụ án buôn bán thuốc giả kết thúc phần tranh luận.
Các bị cáo nói lời sau cùng tại tòa.
Trong phần trình bày của mình, bị cáo Trương Quốc Cường xin giảm án cho các bị cáo dưới quyền và mong tòa cân nhắc mức án cho bị cáo.
Được quyền nói lời sau cùng, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường thừa nhận các trách nhiệm sai phạm trong vụ án.
Song mong hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phạm tội.
Bị cáo Cường xin được giảm mức án nhẹ nhất cho các bị cáo trước đây là cấp dưới của bị cáo.
Cũng như mong tòa xem xét mọi khía cạnh trong vụ án, xem xét các điều kiện khách quan, chủ quan để cân nhắc mức án cho bị cáo.
Trong phần đối đáp trước đó, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố một lần nữa khẳng định cáo buộc bị cáo Trương Quốc Cường không thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội là phản ánh thực tế diễn biến tâm lý của bị cáo.
Bản luận tội của Viện Kiểm sát nêu rõ, các bị cáo đều là người có kiến thức chuyên môn cao trong lĩnh vực thuốc chữa bệnh.
Nhưng chỉ vì ham muốn tìm kiếm lợi nhuận, thu lợi bất chính mà bất chấp pháp luật và đạo đức.
Hành vi thể hiện sự coi thường pháp luật, sức khỏe người dân, ảnh hưởng đến uy tín ngành y tế, phạm tội nhiều lần.
Hội đồng xét xử sẽ nghị án kéo dài và tuyên án vào chiều ngày 19 tháng 5.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hoàng Phi.
Bốn tuổi, chú ấp Hội Phú, xã Tân Hội, huyện Tân Châu về hành vi giết người.
Đáng chú ý, nạn nhân lại chính là mẹ đẻ của đối tượng.
Ngày 16 tháng 5, Công an huyện Tân Châu nhận được tin báo từ Công an xã Tân Hội vừa xảy ra vụ án giết người.
Tại ấp Hội Phú, xã Tân Hội, huyện Tân Châu, do đối tượng Nguyễn Hoàng Phi ra tay.
Giết mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Huệ, 78 tuổi.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phi khai nhận vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, giữa đối tượng và mẹ đẻ là bà Huệ.
Xảy ra mâu thuẫn về chuyện tiền bạc.
Phi bực tức lấy cây xuổng đào đất đánh nhiều cái vào đầu bà Huệ làm bà bị thương.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng sau đó bà Huệ tử vong tại bệnh viện.
Vụ việc được công an huyện Tân Châu chuyển giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn.
Chủ trì phối hợp đồn biên phòng Phúc Sơn vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Lương Văn Thành, trú tại bản Vèo 1, xã Phúc Sơn, Anh Sơn cầm đầu, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, vào khoảng 12 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An kiểm tra xe mô tô do Lương Văn Thành điều khiển.
Khi bị phát hiện, Lương Văn Thành đã nhấn ga đâm thẳng vào lực lượng vây bắt để tẩu thoát.
Nhưng đã bị khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra, bên trong cốp xe, lực lượng chức năng phát hiện 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Còn tại Ninh Thuận, công an thành phố Phan Giang Tháp Chàm vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc.
dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng của Dương Minh Tín, Dương Quốc Nhiệm, Nguyễn Thanh Nam.
Cùng chú tỉnh Ninh Thuận.
Và Trần Văn Cường, chú tỉnh Bình Thuận.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định từ tháng 1 cho đến ngày 15 tháng 5 năm.
2022, Nhiệm và Tín dựa trên trang kèo nhà cái men để làm căn cứ cá độ bóng đá với nhau.
Số tiền hơn 330 triệu đồng.
Ngoài ra, Nhiệm còn giao cho Tín ghi kèo cá độ bóng đá của các con bạc với số tiền 2% cho mỗi lần ghi kèo.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện vào ngày 15 tháng 5 năm 2022.
Dương Minh Tín còn thông qua mạng xã hội cá độ bóng đá với Nguyễn Thanh Nam và Trần Văn Cường.
Số tiền hơn 800 triệu đồng.
Vào khoảng 17 giờ 15 phút chiều ngày hôm nay, cháy lớn đã xảy ra tại cây xăng dầu số 21 thuộc công ty xăng dầu Thừa Thiên Huế.
Trên quốc lộ 49A, đường Phạm Văn Đồng, đoạn qua phường Phú Thượng, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khiến một ô tô con bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ô tô con vào cửa hàng xăng dầu số 21 để đổ xăng.
Nhiều nhân chứng tại hiện trường cho biết chiếc xe này đã bất ngờ đâm vào trụ bơm xăng.
Và ngay sau đó lửa bùng phát bao trùm trụ đổ xăng.
Và ở phần đầu ô tô trên. Những người ngồi trong xe nhanh chóng mở cửa thoát ra ngoài.
Khách hàng cũng nhanh chóng rời đi.
Các nhân viên của cửa hàng xăng dầu ngay lập tức dùng bình chữa cháy dập lửa.
Nhưng vẫn không thể khống chế được đám cháy.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã lập tức điều nhiều phương tiện đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Vụ hỏa hoạn làm hư hỏng trụ bơm xăng và phần đầu của chiếc ô tô con.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Tại Sở Y tế tỉnh Tây Ninh và các đơn vị liên quan.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ra lệnh khám xét và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với 9 bị can.
Gồm nguyên giám đốc, nhân viên Sở Y tế tỉnh Tây Ninh.
Cùng lãnh đạo nhân viên công ty cổ phần tư vấn và đầu tư Nam Sài Gòn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn ng nay là công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ cao LTQ.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn hành trình thành công mới NSG Group.
Các bị can trên đã có hành vi vi phạm các quy định về đảm bảo tính công bằng.
Minh bạch trong hoạt động đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Áp dụng các biện pháp triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 11 bị cáo về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt tổng cộng 121 năm tù giam.
Trong đó, đối tượng cầm đầu là Lê Thành Lợi, chú thành phố Quy Nhơn, lãnh án 28 năm tù.
10 bị cáo còn lại lệnh án từ 2 năm 6 tháng tù đến 20 năm tù.
Theo cáo trạng, vào ngày 9 tháng 5 năm 2021, Công an tỉnh Bình Định kiểm tra phát hiện.
Và bắt quả tang tại khách sạn Valas, đường Đặng Thai Mai, thành phố Quy Nhơn.
Tám đối tượng đang sử dụng ma túy, trong đó có Lê Thành Lợi, thu giữ khoảng 230 gam ma túy.
Đồng thời thu giữ trong cốp xe của Lợi trên
570 gam ma túy. Lợi khai nhận mua số ma túy từ tp hcm về Quy Nhơn bán lại cho nhiều đối tượng khác.
Từ đó hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay tại Bình Định.
Công an thành phố Phan Giang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng của Dương Minh Tín, Dương Quốc Nhiệm, Nguyễn Thanh Nam.
Cùng chú tỉnh Ninh Thuận và Trần Văn Cường, chú tỉnh Bình Thuận.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định.
Từ tháng 1 năm nay cho đến ngày 15 tháng 5, Nhiệm và Tín dựa trên trang kèo nhà cái men.
Làm căn cứ để cá độ bóng đá với nhau với số tiền là hơn 330 triệu đồng.
Ngoài ra, Nhiệm còn giao Tín ghi kèo cá độ bóng đá của các con bạc với số tiền là 2% cho mỗi lần ghi kèo.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện vào ngày 15 tháng 5 vừa qua.
Dương Minh Tín còn thông qua mạng xã hội cá độ bóng đá với Nguyễn Thanh Nam và Trần Văn Cường.
Với số tiền hơn 800 triệu đồng.
Nhận được tin báo của nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Ba Chi.
Và công an xã An Ngãi Tây vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất vườn của nhà bà Nguyễn Thị Thu Linh ở ấp Rồng Quéo, xã An Ngãi Tây.
Thấy lực lượng công an, các con bạc đã bỏ chạy, tuy nhiên 33 người có liên quan đã bị công an bắt giữ.
Lập biên bản xử lý. Tại hiện trường và trên người số đối tượng này, cơ quan công an đã tạm giữ số tiền là 338 triệu đồng.
Năm xe mô tô, bốn con gà, hai cặp cửa sắt cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy nhà xưởng sản xuất và chế biến gỗ Trung Anh thuộc công ty cổ phần chế biến gỗ Trung Anh.
Tại số 838 đường Nguyễn Nghiêm, phường Phổ Hòa, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào khoảng 2 giờ 55 phút, ông Lê Văn Khôi ở thị xã Đức Phổ phát hiện đám cháy bao trùm nhà xưởng sản xuất và chế biến gỗ Trung Anh.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh đã điều động xe cứu hỏa.
Cùng với 43 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Đến 4 giờ 5 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, ước tính vụ hỏa hoạn gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Nguyên nhân gây ra cháy hiện đang được cơ quan chức năng điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn.
Vừa chủ trì phối hợp đồn biên phòng Phúc Sơn triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Lương Văn Thành, trú tại bản Vèo 1, xã Phúc Sơn, Anh Sơn cầm đầu, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, vào khoảng 12 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An kiểm tra xe mô tô.
Do Lương Văn Thành điều khiển. Khi bị phát hiện, Lương Văn Thành đã nhấn ga đâm thẳng vào lực lượng vây bắt để tẩu thoát.
Nhưng đã bị khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra bên trong cốp xe, lực lượng chức năng phát hiện 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Lợi dụng lòng tin của nạn nhân trong lúc làm ăn, Thanh đã mượn số tiền 1,2 tỷ đồng của người này về mua vàng và cất giấu.
Sau khi đến hẹn trả nợ thì Thanh cho rằng.
Mình không mượn nhằm chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Ngày 17 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Lệ Thanh.
Sinh năm 1968, ngụ xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, Kiên Giang, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Tôn Thị Út, ngụ cùng địa phương với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thanh là khách hàng thường mua vật tư nông nghiệp và nhiều lần mượn tiền của bà Út.
Nhưng đều trả nợ đúng hạn nên được bà Út tin tưởng.
Lợi dụng sự tin tưởng đó, vào sáng ngày 3 tháng 11 năm 2021, Thanh đến nhà bà Út mượn 1 tỷ đồng.
Do tin tưởng nên bà Út không yêu cầu Thanh ký giấy xác nhận việc mượn tiền.
Đến chiều cùng ngày, Thanh tiếp tục lại nhà bà Út mượn thêm 200 triệu đồng nữa.
Sau khi lấy được tiền, Thanh dùng 340 triệu đồng để mua vàng nữ trang và tiêu xài cá nhân.
Số tiền còn lại thì đem cất giấu vào một cái thùng sau nhà.
Đến ngày 8 tháng 11 năm ngoái, khi bà Út đến nhà đòi tiền.
Thì Thanh phủ nhận nên bà Út làm đơn tố giác gửi đến cơ quan công an.
Sau khi làm việc với công an, Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội và giao nộp lại số vàng đã mua.
Cùng 800 triệu đồng tiền mặt, toàn bộ tài sản này đã được trả lại cho người bị hại.
Trong sáng ngày 17 tháng 5, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã đưa tàu cá số hiệu TG 91678 TS chở khoảng 100.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng của hải đội 33 tại Côn Đảo để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 5, trên khu vực biển Tây Nam cách Côn Đảo khoảng 144 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu cá số hiệu TG 91678 TS.
Có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có 5 thuyền viên do ông Lê Minh Hải sinh năm 1966.
thường trú tại phường 8 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Hải, tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Côn Đảo để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Trong ngày 17 tháng 5, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công an của phường Long Thạnh Mỹ.
Lấy lời khai một số thanh thiếu niên liên quan đến vụ ném bom xăng xảy ra trên địa bàn.
Được biết, các thanh niên trong vụ việc đều là học sinh.
Nên cơ quan công an cũng đã mời phụ huynh của những em này cùng đến làm việc.
thông tin ban đầu khoảng mười chín h ba mươi phút tối ngày mười sáu tháng năm
Nhóm nam sinh cầm hung khí truy đuổi theo hai thanh niên đi xe máy.
Bị truy đuổi, hai thanh niên chạy đến đường Phước Thiện, phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Thì tông vào xe của hai người dân đang đi đường, khiến cả hai bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Trong khi đó, hai thanh niên bị truy đuổi để lại phương tiện tiếp tục bỏ chạy.
Lúc này nhóm học sinh mang theo hung khí chém vào xe máy của hai thanh niên.
Rồi ném bom xăng gây cháy và tẩu thoát sau đó.
Nhận được tin báo, công an phường nhanh chóng có mặt ghi nhận sự việc.
Vào cuộc điều tra, cơ quan chức năng đã xác định được nhóm học sinh và mời lên làm việc.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn giữa hai nhóm học sinh với nhau.
Cũng trong ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Nam.
Tuổi quê Ninh Bình về hành vi giết người.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục triệu tập những người liên quan.
Để lấy lời khai làm rõ, đồng thời đã đưa bị can cùng người bạn ngồi trên xe ô tô đi giám định thương tích.
Sau khi có kết quả giám định thương tích, cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi nhóm thanh niên.
đã đánh bị can Nam và người bạn trước đó.
Như đã thông tin rạng sáng ngày 12 tháng 5, Nam cùng nhóm bạn đi ô tô đến khu vực bờ kè đường Phạm Văn Đồng.
thuộc phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết để ăn nhậu.
Trên đường đi, xe của Nam chạy vượt qua một nhóm khoảng 5 người.
Trong đó có anh Hà Xuân Hải vừa nhậu xong đang đi qua đường và có nguy cơ xảy ra va chạm.
Nam tiếp tục lấy xe đi thêm khoảng 50 mét.
Vừa đậu trước một quán nhậu khác thì nhóm của anh Hải đi xe gắn máy đến đánh tới tấp vào nhóm của Nam.
Nhóm của anh Hải đánh dồn dập vào nhóm của Nam từ chỗ đậu xe và sâu bên trong hẻm cạnh đó.
Mặc dù có nhiều người can ngăn.
Sau đó Nam lên ô tô cầm lái chạy loạn xạ, tông vào xe gắn máy nhóm anh Hải.
Lúc này nhóm anh Hải tiếp tục dùng bàn ghế và nhiều vật dụng ném vào ô tô của Nam.
Trong lúc hỗn loạn, Nam đã tông trực diện vào người anh Hải khiến nạn nhân gục ngã và tử vong tại chỗ.
Riêng Nam chạy xe một mạch vào thành phố Hồ Chí Minh đi đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận sau đó đã khám nghiệm hiện trường tang vật trong vụ án là chiếc ô tô.
Trích xuất camera an ninh ghi lại toàn bộ diễn biến và trưng cầu giám định tử thi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa tiếp nhận đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1987, ngụ khóm 1 phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, ra đầu thú về hành vi giết người.
Vào lúc 19 h ngày 15 tháng 5, nạn nhân Nguyễn Thành Tâm, sinh năm 1985, ngụ khóm 1 phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Tổ chức nhậu cùng bốn người bạn. Khi nhậu xong về đến nhà, Tâm điện thoại cho Nguyễn Thành Trung.
Là em vợ Tâm để gặp nói chuyện liên quan đến tiền mua bán xe dẫn đến cự cãi.
Trung đã dùng dao đâm vào người Tâm, hậu quả dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn. Công an thành phố Hồng Ngự đã vận động gia đình và người thân kêu gọi đối tượng Trung ra đầu.